Liên minh châu Âu EU vẫn tiếp tục bất đồng về mức trần đối với giá khí đốt của Nga.
Hai trong số 27 quốc gia thành viên của khối đã có văn bản yêu cầu mức giá trần thấp hơn đáng kể.
So với dự thảo cuối cùng mà EU đề xuất, trong đó có Bỉ, Hy Lạp, Italia và Ba Lan.
Theo đề xuất mới nhất đang được các quốc gia xem xét, mức giá trần sẽ có hiệu lực nếu giá khí đốt.
Trong 5 ngày trên sàn giao dịch Amsterdam, vượt quá 220 euro mỗi megawatt giờ và cao hơn 35 euro.
So với giá tham chiếu đối với khí đốt hóa lỏng.
Giới hạn này đã thấp hơn mức 275 euro mỗi MWh do Ủy ban châu Âu EC đề xuất.
Tuy nhiên, nhóm 12 quốc gia cho rằng mức này vẫn là chưa đủ thấp mà cần giảm đáng kể.
Được biết, nhóm này có đủ phiếu bầu để ngăn thỏa thuận của EC nếu yêu cầu của họ không được đáp ứng.
Dự kiến trong ngày mai 13 tháng 12 sẽ diễn ra hội nghị Hội đồng Bộ trưởng Năng lượng bất thường.
Của các nước thành viên EU để thảo luận về mức giá trần đối với khí đốt của Nga.
Trong một diễn biến khác.
Viện Kinh tế Thế giới vừa công bố dữ liệu cho thấy Đức và các nước châu Âu khác.
Bất chấp tuyên bố từ chối khí đốt của Nga, vẫn tiếp tục tích cực mua khí đốt thiên nhiên hóa lỏng của Nga.
Lượng khí đốt giao dịch thậm chí còn tăng so với năm ngoái.